Trước tình hình dịch bệnh vô cùng căng thẳng tại Thượng Hải, nhiều lãnh đạo phải chật vật chống chọi.
Trong việc chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Mới đây, Giám đốc Ủy ban Y tế Thượng Hải là quan chức phụ trách phòng chống COVID-19 tiếp theo.
Gặp vấn đề về sức khỏe do áp lực từ chiến dịch kiểm soát dịch bệnh.
Theo South China Morning Post, ngày 20 tháng 4 đưa tin.
Wu Jinglei, 60 tuổi, giám đốc Ủy ban Y tế Thượng Hải đã phải nhập viện điều trị.
Hai quan chức Thượng Hải xác định ông bị đau nửa đầu do áp lực từ chiến dịch phòng chống dịch bệnh.
Tuy nhiên không mắc covid mười chín.
Trước khi nhập viện, ông U là người chỉ đạo công tác kiểm soát dịch bệnh của Thượng Hải.
Thông tin quan chức Thượng Hải nhập viện đã được chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội.
Là một trong hai chuyên gia y tế chủ chốt chỉ đạo công tác kiểm soát dịch bệnh của Thượng Hải.
Giới quan sát cho hay ông Wu hầu như không bị công chúng chỉ trích.
Bất chấp sự giận dữ mà người dân Thượng Hải dành cho chính quyền địa phương.
Được biết, ông Gu không phải là quan chức Thượng Hải đầu tiên gặp vấn đề sức khỏe do áp lực từ chiến dịch phong tỏa thành phố.
Trước đó, một cán bộ thuộc Ủy ban Y tế quận Hồng Khẩu vừa tự sát hôm 19 tháng 4 ở tuổi 55 do áp lực công việc.
Hiện tại, Thượng Hải hiện là ổ dịch nghiêm trọng nhất tại Trung Quốc.
Với ít nhất gần 500.000 trường hợp được xác nhận dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đa phần các ca bệnh không có triệu chứng gây ra bởi biến chủng Omicron.
Chỉ tới ngày 20 tháng 4 thì Thượng Hải ghi nhận 18.901 ca mắc COVID-19.
Đây là lần đầu tiên số ca bệnh mới trong 24 giờ ở nước này xuống dưới mức 20.000 kể từ ngày 7 tháng.
Trước bối cảnh dịch bệnh khó kiểm soát như vậy, những áp lực của giới chức lãnh đạo là điều không thể tránh khỏi.
Bởi bên cạnh việc tìm hướng đi giải quyết sự lây lan của virus.
Thì việc vấp phải những ý kiến trái chiều của người dân cũng tạo thêm gánh nặng.
Cho các quan chức y tế Thượng Hải.
Tuy nhiên, cho tới hiện tại, Trung Quốc vẫn kiên quyết theo đuổi chiến lược.
Zero COVID-19 bất chấp virus đang lan rộng.
Phó Thủ tướng Trung Quốc Tôn Xuân Lan, người hiện giám sát công tác phòng chống dịch bệnh ở Thượng Hải.
Khẳng định thành phố sẽ sớm đạt được mục tiêu Zero COVID-19.